Sáng nay ngày 14 tháng 5, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khai mạc phiên họp thứ 24, phiên họp cuối của Ủy ban Thường vụ Quốc hội trước khi kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 diễn ra.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định phiên họp 24 là phiên cuối để xem xét một số nội dung còn lại trước khi trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 5.
Như cho ý kiến về báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Báo cáo giám sát giải quyết kiến nghị của cử tri, cho ý kiến về công tác nhân sự.
Cũng tại phiên họp lần này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về hai dự án Luật Công an Nhân dân sửa đổi, Luật sửa đổi bổ sung một số luật liên quan đến luật quy hoạch.
Trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ cho ý kiến và báo cáo của Chính phủ.
Đánh giá bổ sung kết quả thực hiện nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017 và những tháng đầu năm 2018.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, đối với kết quả phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Chính phủ cần đánh giá sâu hơn về sự bền vững của tăng trưởng kinh tế giai đoạn hai nghìn.
Tính toán tỷ lệ thất thoát, lãng phí tài sản công so với GDP.
Cũng theo Ủy ban Kinh tế, dù kinh tế quý 1 năm 2018 của nước ta có sự bứt phá về GDP tăng 7,38%, đem lại kỳ vọng lớn.
Nhưng cũng tạo áp lực không nhỏ về tăng trưởng GDP trong quý 3, quý còn lại của năm.
Áp lực lạm phát năm 2018 còn tiềm ẩn, vì thế chính phủ cần có những giải pháp cụ thể, hiệu quả hơn.
Góp ý vào văn bản quan trọng này, nhiều đại biểu cho rằng chính phủ cần xem xét kỹ về các vấn đề liên quan.
Đến phát triển kinh tế theo chiều sâu, theo đúng định hướng phát triển của nhà nước ta.
Tránh sự lệ thuộc quá nhiều vào các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.